Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn thành phố.
Phải từ chối phục vụ hành khách không đeo khẩu trang, không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng khác.
Trên địa bàn thành phố để kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm trong việc phòng chống dịch bệnh.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội.
Các lực lượng chức năng kiểm tra giám sát nâng cao tinh thần trách nhiệm trong thực thi công vụ.
Giám sát chặt chẽ trong phòng chống dịch trên các tuyến xe buýt.